Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã ban hành công điện về việc đóng một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình.
Hồi 7 giờ ngày 9 tháng 9, mực nước hồ Hòa Bình ở cao trình 115,9 m, lưu lượng đến hồ là 1.735 m khối trên giây.
Tổng lưu lượng xả 3.995 m ba trên giây, gồm lưu lượng qua một cửa xả đáy và lưu lượng chạy máy phát điện.
Căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và diễn biến tình hình thực tế hiện nay.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình đóng một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình vào hồi 9 giờ ngày 9 tháng 9.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.